Một tụ điểm đánh bạc gây mất an ninh trật tự trên địa bàn phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Đã bị công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang triệt xóa vào chiều nay ngày 28 tháng 7.
Lực lượng công an ập vào bãi đất trống thuộc tổ 21 khóm Vĩnh Phước, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, bắt giữ.
32 đối tượng đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Thu giữ 21 điện thoại di động, 24 xe mô tô và gần 100 triệu đồng.
Cơ quan công an xác định tụ điểm trên là do Nguyễn Thanh Hiếu.
Trú tại phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, đứng ra tổ chức.